Thưa quý vị, Tết là dịp mà ai cũng muốn nghỉ ngơi, thư giãn, thoải mái và có nhiều niềm vui sum vầy bên người thân và gia đình.
Thế nhưng không phải ai cũng có được niềm vui trọn vẹn trong ngày Tết.
Vẫn có những vụ việc tai nạn thương tích đáng tiếc xảy ra, trong đó phải kể đến những vụ tai nạn về pháo nổ.
Vâng, theo thống kê thì dịp nghỉ Tết năm nay thì cả nước có tổng số 604 trường hợp khám, cấp cứu do đốt pháo nổ, pháo hoa.
Tăng 51% so với Tết Quý Mão 2022.
Nhiều vụ việc đã được cư dân mạng đăng tải, trong đó thì có những vụ việc người dân tự ý học cách chế tạo pháo nổ trên mạng.
Vâng, đây là hành vi nguy hiểm đến tính mạng và vi phạm pháp luật.
Chính vì vậy không nên sử dụng pháo tự chế hoặc là tự chế pháo theo hướng dẫn ở trên mạng là thông điệp mà được cư dân mạng muốn gửi gắm cho mọi người.
Có như vậy thì mới có thể tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc do pháo nổ.
Thấy các cháu thiếu niên và cả phụ huynh đốt pháo tự chế mà thấy sợ. Thật đáng tiếc.
Tự mình gây ra cho mình, ai cũng biết sản xuất, vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo là nguy hiểm, là cấm mà vẫn không chấp hành.
Còn nguy hiểm nữa là đốt pháo ném vào người đi đường, gây tai nạn do ngã xe.
Pháo, bản thân nó không làm nên tội. Vấn đề là nằm ở con người và cách chơi của họ.
Trong dịp Tết vừa qua, rất rất nhiều kẻ đưa pháo ra để sát con lươn ngoài đường đốt.
Trong khi các phương tiện đang qua lại, họ hình như không nghĩ nếu pháo xịt vào mặt người đi đường.
Cháy quần áo gây bỏng, cháy xe.
Tuổi thơ tôi từng chứng kiến những tai nạn hết sức đau lòng.
Mong sao chính quyền xử lý triệt để các vụ nổ pháo này cho người dân được bình yên.
Bức xúc là cảm nhận chung của cư dân mạng khi đọc những thông tin liên quan đến các vụ tai nạn do pháo nổ gây ra.
Cư dân mạng cũng đồng loạt lên án hành vi thiếu ý thức của một bộ phận người sử dụng pháo không đúng cách.
Điều này đã gây ra những hệ lụy nguy hiểm không chỉ cho tính mạng sức khỏe của chính mình.
Mà còn rất nhiều người xung quanh.
Dập nát ở bàn tay, nguy cơ phải cắt cụt do hoại tử thứ phát là tình trạng bệnh nhân này nhập viện sau khi bị tai nạn do pháo nổ gây ra.
Chỉ tính riêng trong ngày mùng 1 Tết, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã tiếp nhận 15 trường hợp bị chấn thương do pháo nổ.
Vấn đề sử dụng pháo thế nào là đúng cách, đúng quy định của pháp luật là nội dung được cư dân mạng đặt ra.
Tôi thấy năm nay ở địa phương tôi.
Đốt pháo rất nhiều và nghe nói có nhiều người tự chế pháo nổ.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc cấm tuyệt đối và xử lý các sai phạm.
Pháo hoa mà bắn vô tội vạ và không cẩn thận cũng dễ gây cháy nhà, cháy xe, cháy cây, bị thương, tàn tật, mù mắt đó.
Pháo có hướng dẫn sử dụng và nếu sử dụng đúng, nó không gây nguy hiểm.
Cái gây nguy hiểm chính là sự không biết của người sử dụng pháo.
Từ trường hợp khám cấp cứu do pháo nổ, pháo hoa.
Tăng 51,4% so với cùng kỳ Tết Quý Mão 2022.
Trong đó 315 trường hợp phải nhập viện điều trị, tăng 15% so với cùng kỳ.
Đây là con số thống kê từ Bộ Y tế trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Trường hợp bị tai nạn chủ yếu do pháo nổ tự chế, tổn thương do pháo nổ.
Để lại di chứng nặng nề, điều trị tốn kém.
Việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm cũng là nội dung nhận được nhiều sự đồng thuận từ cư dân mạng.
Nhiều người bày tỏ mong muốn sự thay đổi ý thức từ chính người dân.
Đó là không tiếp tay cho những đối tượng buôn bán pháo lậu.
Người dân cũng không nên sử dụng pháo tự chế hoặc tự chế pháo theo hướng dẫn trên mạng.
Xóm tôi thi thoảng có tiếng pháo nổ rất lớn, con nít nhà tôi cũng hay ra chơi trong hẻm, khiến tôi rất lo lắng.
Pháo nổ rõ ràng là một thứ rất vô vị trong chức năng giải trí, nhưng lại quá nguy hiểm cho người xung quanh.
Nếu có, tôi ủng hộ việc bỏ tù người sử dụng pháo nổ.
Pháo nổ vui đâu không thấy, chứ đi xe giật mình phát loạn choạng tay lái.
Cần mạnh tay bọn buôn lậu với chế pháo.
Tuyên truyền hướng dẫn an toàn pháo nổ ngay trong nhà trường, nên trang bị kỹ năng là tốt nhất.
Tết không pháo là không vui, quan trọng là chế tài và ý thức người sử dụng.
Nhà nước cho phép bắn pháo hoa quốc phòng, nhưng đa số người đốt pháo bị tai nạn này đều đốt pháo lậu, pháo tự chế.
Tôi thích nghe tiếng pháo ngày Tết.
Nhưng rất ghét.
Loại pháo nổ cỡ lớn, nổ nơi đông người và sát đường đi.
Pháo nổ không nên rơi vào tay thanh thiếu niên.
Vẫn có những tai nạn đáng tiếc do pháo tự chế gây ra.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt, xử lý của các cơ quan chức năng.
Thì quan trọng cần có biện pháp giáo dục phòng ngừa trẻ em không được tự chế, sử dụng các loại pháo nổ.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.